Thưa quý vị, trong phiên họp chuyên đề pháp luật vào sáng nay, các đại biểu nghe và cho ý kiến vào dự án luật phòng chống mua bán người sửa đổi.
Sau 12 năm triển khai thi hành, luật phòng chống buôn bán người đã đặt ra yêu cầu cần thiết phải tiến hành sửa đổi, bổ sung.
Nhằm thể chế hóa quan điểm của Đảng về công tác phòng chống mua bán người, bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật và tương thích với điều ước quốc tế.
Giải quyết những tồn tại, khó khăn, vướng mắc, bất cập trong quá trình thực hiện luật phòng chống mua bán người năm 2011.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn của công tác phòng chống mua bán người hiện nay và trong thời gian tới.
Dự thảo luật gồm 8 chương 66 điều. So với luật phòng chống mua bán người năm 2011, dự thảo luật sửa đổi bổ sung nội dung 52 trên 58 điều.
Xây dựng mới 9 điều, bỏ 1 điều, tập trung vào các nội dung cơ bản.
Dự luật bổ sung quy định về khái niệm mua bán người, sửa đổi bổ sung quy định về căn cứ.
Xác định nạn nhân và quy định về các nguồn tài liệu, chứng cứ để xác định nạn nhân cùng một số căn cứ khác để xác định nạn nhân.
Dự luật cũng bổ sung những quy định nâng cao chế độ hỗ trợ đối với nạn nhân so với quy định của luật hiện hành.
Như tất cả nạn nhân có nguyện vọng trở về nơi cư trú được hỗ trợ các khoản chi phí đi lại và tiền ăn để trở về nơi cư trú.
Được xem xét hỗ trợ chi phí khám chữa bệnh, được hỗ trợ để ổn định tâm lý.
Tất cả nạn nhân được trợ giúp pháp lý, khi trở về nơi cư trú được xem xét hỗ trợ học nghề, tạo điều kiện để có việc làm, ổn định cuộc sống.